Tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức cấp phát hàng nghìn khẩu trang y tế miễn phí cho người dân khi đến làm thủ tục hành chính để phòng ngừa lây lan nCoV. Tại nơi tiếp dân đông người như phòng quản lý xuất nhập cảnh, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Ngay từ ngày làm việc đầu tiên sau Tết Canh Tý 2020, cán bộ chiến sĩ đã chủ động mua trước khẩu trang y tế phát cho người dân.
Còn tại phòng cảnh sát giao thông thì vừa mua cấp phát tại nơi tiếp dân lại vừa đưa đến các chốt kiểm tra tuần tra trên tuyến giao thông để phát cho người đi đường.
Trong những ngày tới, các đơn vị thường xuyên tiếp dân của Công an tỉnh Đắk Lắk sẽ tiếp tục cấp phát để phòng ngừa cho người dân tránh lây lan nCoV.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh nCoV, các hãng hàng không Vietnam Airlines và Jetstar Pacific thay đổi kế hoạch khai thác các đường bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Việc tạm ngừng các đường bay đến đi Trung Quốc là để bảo đảm an toàn sức khỏe cho hành khách và người lao động, chủ động góp phần ngăn chặn sự lan rộng của virus này.
Cụ thể, Vietnam Airlines sẽ tạm ngừng khai thác các đường bay giữa Việt Nam và Bắc Kinh, Thượng Hải, Quảng Châu, Thâm Quyến từ ngày 4 tháng 2, giữa Việt Nam và Thành Đô từ ngày 5 tháng 2, giữa Việt Nam và Macau từ ngày 6 tháng 2.
Đối với các đường bay đi Hồng Kông, hãng sẽ tạm ngừng khai thác đường bay Hà Nội Hồng Kông từ ngày 6 tháng 2 và giảm tần suất đường bay Thành phố Hồ Chí Minh Hồng Kông từ 10 chuyến một tuần xuống 7 chuyến một tuần.
Các máy bay sau khi bay từ Trung Quốc về Việt Nam sẽ được hãng tiến hành khử trùng để phòng ngừa nguy cơ lây lan virus ncov.
Ngoài ra, hãng hàng không Jetstar Pacific cũng tạm ngừng khai thác đường bay Hà Nội Hồng Kông từ ngày 6 tháng 2, Hà Nội Quảng Châu từ ngày 9 tháng 2 và thành phố Hồ Chí Minh Quảng Châu từ ngày 11 tháng 2.
Hành khách có nhu cầu sẽ được Vietnam Airlines và Jetstar Pacific hoàn vé miễn phí hoặc chuyển đổi miễn phí sang các chuyến bay sớm trước khi hai hãng tạm ngừng khai thác.
Tất cả hành khách, đặc biệt là công dân Việt Nam tại Trung Quốc có kế hoạch về Việt Nam trên chuyến bay của hai hãng nên chủ động sắp xếp lịch trình trở về nước trước hạn nêu trên.
Hành khách có dự định đến các sân bay tại Trung Quốc trong thời gian này nên cân nhắc, theo dõi và cập nhật thường xuyên tình hình dịch bệnh và thông tin từ các hãng hàng không.
Trong ngày hôm qua, Công an tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã phát hiện hai tài khoản Facebook đưa tin sai sự thật về diễn biến của dịch bệnh nCoV trên địa bàn.
Cơ quan công an đã làm rõ chủ các tài khoản Facebook trên là hai phụ nữ ở huyện Yên Lạc và thành phố Vĩnh Phúc và thành phố Phúc Yên.
Hai người này khai nhận vì thấy dư luận đang rất quan tâm đến dịch bệnh nên cũng vội vàng chia sẻ những tin tức mà họ nghe được từ người thân hoặc là đọc thấy trên mạng xã hội, nhưng chưa biết là những thông tin đó có chính xác hay không.
Tại cơ quan điều tra thì các trường hợp trên đã nhận thức rõ hậu quả hành vi mà mình gây ra.
trong ngày hôm qua công an đã phát hiện hai tài khoản facebook đưa tin sai sự thật về diễn biến của dịch bệnh ncov trên địa bàn
Phải xác thực thông tin rõ ràng, không like và chia sẻ những cái thông tin hot đang thông tin hot trên mạng như vậy.
Người phụ nữ trong clip trên đang tạm trú ở phường Phúc Thắng, thành phố Phúc Yên.
Vào sáng ngày 31 tháng 1 năm 2020, sau khi nghe mẹ đẻ thông báo có người nhà làm ở bệnh viện nhắc nhở về việc cảnh giác, chủ động phòng ngừa dịch bệnh.
Đã đăng lên Facebook cá nhân có nội dung về việc dịch bệnh ncov ở Phúc Yên rất trầm trọng.
Có 31 trường hợp mắc bệnh. Sau khoảng 25 phút đăng tải dòng trạng thái trên, đã có hàng chục lượt tương tác quan tâm đến thông tin này.
Trường hợp thứ hai là một phụ nữ ở xã Yên Đồng, huyện Yên Lạc, chủ tài khoản Facebook có tên Phương Lê.
Vào trưa ngày 31 tháng 1 năm 2020, người phụ nữ này truy cập Facebook cá nhân thì thấy một nhóm phụ huynh trao đổi về dịch bệnh viêm phổi cấp.
Ngay sau đó đã chấp nối các thông tin trên để đăng lên Facebook cá nhân của mình với nội dung.
Vừa cập nhật được 13 học sinh lớp 1 trường Hương Canh nhập viện và 9 cháu dương tính với corona.
Ngoài ra, một người dân ở Minh Tân, một bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc cũng đang nghi dương tính với corona.
Và chỉ sau khoảng 6 giờ, thông tin trên đã có hàng trăm lượt tương tác, bình luận với 477 lượt chia sẻ. Sau khi sự việc đăng tải thì có rất nhiều lượt chia sẻ.

Rút ra được cái kinh nghiệm cho bản thân mình là mạng xã hội là để chia sẻ và những cái việc có ích, chứ không phải và những cái việc làm mà mình đã xác thực chính xác, chứ không phải là những cái thông tin mà mình chưa xác thực, chưa kiểm chứng đã vội đăng bài để làm dư luận hoang mang.
Hiện tại công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ, xử lý các trường hợp trên theo quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại ấp Thiềng Long 2, xã Hòa Tịnh, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị công an xã Hòa Tịnh bắt giữ vào chiều qua.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 5 đối tượng.
Đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp Thiềng Long 2, xã Hòa Tịnh, huyện Mang Thít.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 3 con gà, 2 cựa sắt, 3 xe máy, 3 điện thoại di động và số tiền gần 10 triệu đồng.
Dịp Tết Nguyên đán là thời điểm tình trạng phá rừng, khai thác, vận chuyển lâm sản trái phép.
Ở một số địa phương có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Những ngày qua, lâm tặc đã lợi dụng dịp nghỉ Tết để gia tăng hoạt động phá rừng, phản ánh tại tỉnh Quảng Ngãi.
Tại khu vực xã Ba Khâm, huyện Ba Tơ, vào những ngày Tết, nhiều người dân đã chặt hạ rừng tự nhiên, đào hầm làm than.
Lực lượng kiểm lâm đã tổ chức truy quét, đập phá nhiều hầm than.
Ngoài ra, một số xã ở huyện Ba Tơ, nhiều người dân đã vào chiếm đất rừng phòng hộ.
Còn tại huyện Tây Trà, hàng năm, lâm tặc thường lợi dụng dịp Tết để phá rừng.
Lâm tặc cho rằng dịp Tết, việc tuần tra kiểm soát bảo vệ rừng lơi lỏng nên các đối tượng lợi dụng phá rừng, khai thác, vận chuyển gỗ, sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Hạt kiểm lâm huyện Tây Trà đã phát hiện và xử lý nhiều đối tượng có hành vi phá rừng, vận chuyển gỗ trái phép.
ngoài ra một số xã ở huyện ba tơ nhiều người dân đã vào chiếm đất rừng phòng hộ lâm tạc cho rằng dịp tết việc tuần tra kiểm soát bảo vệ rừng lơi lỏng nên các đối tượng lợi dụng chức năng

hạt kiểm lâm huyện ba tơ nhiều người dân đã vào chiếm đất rừng phòng hộ lâm tạc cho rằng dịp tết việc tuần tra kiểm soát bảo vệ rừng phòng hộ